Cũng mong cho năm nay đồ cũng được giá đồ cho nó nhà vườn cũng đỡ hơn, có lãi nhiều hơn đồ.
Tuy nhiên khi mới bắt đầu trồng giống nhãn mới này, cũng có nhiều người bàn ra tán vào.
Cùng với đó là kinh nghiệm không có, kỹ thuật lại càng không, nên cũng gặp không ít khó khăn trở ngại.
Đơn cử như câu chuyện trồng nhãn của anh Nguyễn Thành Hánh, ngụ tại khu vực Thới Trinh, phường Thới An.
Năm 2006, trong một dịp tình cờ tham quan hội chợ tại Cần Thơ, anh được giới thiệu về giống nhãn Y Đo nhập từ Thái Lan với năng suất vượt trội, giá trị kinh tế cao, nên anh mang về trồng thử nghiệm.
Bước đầu anh trồng với diện tích nhỏ, nhưng về sau anh mở rộng diện tích. Hiện nay vườn nhãn của anh đã phát triển lên tới 1,3 hecta.
Cũng nhờ anh đã mạnh dạng đi đầu, mạnh dạng đổi mới, từ đó nhiều bà con học tập kinh nghiệm rồi trồng theo.
Như vậy mà vườn nhãn nơi đây được định hình, sớm trở thành vùng chuyên canh nhãn lớn nhất nhì của thành phố Cần Thơ, đồng thời đã khoác lên mình một thương hiệu đặc trưng vùng miền được nhiều khách hàng ưa dùng.
Nhãn Thới An.

Đại trà luôn. Đã hơn 10 năm theo đuổi nghề trồng nhãn.
Nhiều bà con dùng chuyên canh nhãn.
Thới An ít nhiều đã đúc rút được những kinh nghiệm, kỹ thuật trồng và chăm sóc.
Dù đôi khi vấn đề thời tiết làm ảnh hưởng đến năng suất, song nhãn Y Đo vẫn là một giống cây mang lại hiệu quả kinh tế khá cao.
Cộng hưởng vào sự thành công hiệu quả kinh tế là vấn đề xử lý cho trái lệch nhau.

Tức các nhà vườn không để đậu trái theo mùa tự nhiên đồng loạt mà xử lý trái theo hình thức so le theo đợt.
Nhờ kỹ thuật này mà dùng chuyên canh nhãn Thới An vẫn cung cấp sản phẩm nhãn liên tục quanh năm.
Vừa giải quyết vấn đề ứ động nguồn hàng, mặt khác lại giữ giá cả luôn ổn định.
Đến giờ thì qua cái thời gian trồng và khai thác thì chúng tôi nhận thấy cái giống nhãn này nó có.
Năng suất cũng như có cái chất lượng trái rất tốt, được thị trường chấp nhận.
Và cái giá giao dịch mua bán trên thị trường nó dao động trong cái ngưỡng trên dưới 25.
Từ đó mang lại cái hiệu quả kinh tế rất khá so với những giống cây trồng khác từ trước đến giờ.
Ngoài giúp nâng cao thu nhập cho bà con nông dân ở phường Thới An.
Nhiều vụ mùa bội thu nhãn cũng đã giúp cho hàng trăm người.
Dân trong địa phương có thêm thu nhập, ổn định cuộc sống.
Giúp con cái học hành đàng hoàng, gia đình theo đó cũng được đủ đầy hạnh phúc.
Nhờ đó vừa góp phần giải quyết việc làm tại chỗ cho người dân.
Thực hiện tốt chủ trương ly nông không ly hương.
Nhờ bà con ở đây chuyển qua trồng nhãn đó rồi thu nhập ngày cũng được trăm mấy hai trăm.
Cũng nhờ làm nhãn đó.
Cái anh em đây cũng có công chuyện làm, cũng sống được qua ngày.
Những năm gần đây là công việc anh em ổn định.
Cũng nhờ bà con ta trồng cây thu nhập cao.
Mình là không có ruộng vườn mà mình cũng mần công cho người ta.
mình cũng có thu nhập ổn định ngày nào mình cũng có
Hiện nay quận đã thành lập được 4 tổ hợp tác, gồm tổ sản xuất cam xoàn, tổ sản xuất cam sành.
Tổ sản xuất làm giường và tổ sản xuất nhãn y đo.
Trong đó đã đăng ký nhãn hiệu cho cam xoàn Thới Thạnh.
Các nhãn hiệu còn lại đang xúc tiến thực hiện và tiến đến thành lập hợp tác xã.
Với kết quả đạt được, các tổ hợp tác của quận Ô Môn nói chung.
Và tổ hợp tác nhãn Y Đo nói riêng đã thực sự phát huy tốt vai trò, chức năng cầu nối giữa bốn nhà lại với nhau.
Nhờ đó mang lại hiệu quả rất thiết thực cho bà con nông dân.
Ở đây địa phương tôi cũng khuyến khích mình lên vườn.

Mà hỗ trợ cho cái cây giống 50% nữa.
Có hôm rồi cũng có mà tổ chức một cái vô.
cây giống năm mươi nó gầy có hôm gọi là cây giống năm mươi nó gầy có hôm g hepat dort cũng có tổ chức
Tổ hợp tác thì được nhà nước hỗ trợ về vốn, rồi dạy nghề.

Tập huấn về VietGAP cho trái nhãn mình nó sạch.

Nhờ sự bền bỉ của đôi tay, sự sáng tạo của khối óc, nhờ những giọt mồ hôi thấm tình mặn mà chan chứa.
Từ đó đã nuôi nấng những chồi non đâm cành nảy lọc, rồi hóa thành những chùm trái sai cành ngọt liệm.
Và hôm nay bất cứ ai khi đến nơi đây cũng trầm trồ khen ngợi vì sự trưởng thành phát triển của một vùng chuyên canh nhãn rộng lớn nhất nhì ở thành phố Cần Thơ.
Bên cạnh đó, cùng với những hương vị.
Ngọt ngào của nhãn, sự thơm thảo, chân tình, gần gũi của những bà con miệt vườn miền Tây.
Tất cả sẽ làm chúng ta bệnh rịnh, lưu luyến đến nao lòng trước lúc rời đi. Ông ơi, này ông lái đó, bên là ông lái vỏ đó.